Ngày 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thành Công.
năm tuổi, ngụ quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về tội chống người thi hành công vụ.
Đồng thời tuyên phạt bị cáo 2 năm 6 tháng tù về tội danh trên.
Theo cáo trạng, vào ngày 22 tháng 8, Công đến và trèo qua hàng rào phong tỏa phòng chống Covid mười chín.
Để vào nhà của bạn gái tại tổ 50 khu vực 7 phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Bị cán bộ công an phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ phát hiện, yêu cầu Công ra ngoài làm việc.
Thì Công không chấp hành, còn có lời lẽ thách thức, chửi bới và dùng một con dao hòng tấn công cán bộ công an đang có mặt tại hiện trường.
Ngay sau đó nhận được tin báo, lực lượng công an phường đã đến hỗ trợ giải quyết vụ việc.
Lúc này Công bỏ chạy đến khu vực cầu Quang Trung rồi dùng con dao lấy được ở nhà bạn gái.
Tiếp tục tấn công Trung tá Phạm Đức Trung, Phó trưởng công an phường Hưng Phú để hòng thoát thân.
Tuy nhiên Công đã bị khống chế và bắt giữ ngay sau đó.
Theo hội đồng xét xử, địa phương đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch Covid-19.
Bị cáo không chấp hành quy định pháp luật mà còn chống trả, gây nguy hiểm cho lực lượng chức năng đang thi hành nhiệm vụ.
Bị cáo có tiền án về tội cướp giật tài sản, chưa được xóa án tích nhưng vẫn không sửa đổi.
Hành vi của bị cáo thể hiện sự liều lĩnh bất chấp pháp luật, đi ngược với chủ trương phòng chống dịch của chính quyền địa phương.
Cần phải xứ phạt nghiêm để răng đe, phòng ngừa chung trong xã hội.